Cơ quan Vệ sinh An toàn Thực phẩm và Nông sản Singapore, gọi tắt là AVA, ngày hôm qua đã bác bỏ tin đồn trên mạng xã hội của nước này rằng khoai lang nhập từ Việt Nam bị nhiễm chất.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé